Thưa quý vị, nhằm hạn chế tối đa số ca mắc trong cộng đồng.
Bắc Kinh đã ban hành quyết định xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho toàn bộ cư dân sau nghỉ lễ.
Quyết định này được người dân vô cùng hưởng ứng và phối hợp.
Đây cũng là động thái cho thấy rõ tinh thần quyết tâm dập dịch của đất nước đông dân nhất thế giới.
Tại Trung Quốc, chính quyền thành phố Bắc Kinh siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Nhằm kiểm soát làn sóng dịch do biến thể Omicron gây ra.
Theo thông báo đăng tải trên trang chính thức của chính quyền Bắc Kinh trên WeChat.
Kể từ ngày 5 tháng 5, tức là sau kỳ nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động.
Người dân buộc phải có xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Để có thể tới các địa điểm công cộng và tham gia các phương tiện công cộng.
Biện pháp này được thông báo trước đó và có hiệu lực trong đợt nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động.
Kéo dài 5 ngày từ ngày 1 tháng 5.
Đối với các hoạt động khác như sự kiện thể thao, đi du lịch theo nhóm.
Người dân cần có xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ cùng với chứng nhận hoàn thành tiêm chủng.
Theo kế hoạch, thành phố Bắc Kinh tiến hành xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho toàn bộ cư dân.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 5 tới đây.
Trong ngày 30 tháng 4, giới chức Bắc Kinh bổ sung 4 khu vực vào danh sách các vùng nguy cơ trung bình.
Do dịch covid mười chín, nâng tổng số khu vực được xếp loại cùng cấp độ 23 khu vực.
Trong khi đó, hiện có 6 khu vực tại Bắc Kinh được xếp loại nguy cơ cao về dịch.
Ngày 30 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC thông báo, Trung Quốc đại lục ngày 29 tháng 4 ghi nhận.
một bốn trăm mười ca lây nhiễm trong cộng đồng
Trong số này, tập trung chủ yếu tại Thượng Hải 1.249 ca, số còn lại ghi nhận tại Bắc Kinh, Quảng Đông và Tứ Xuyên.
Thành phố Thượng Hải ghi nhận 8.932 ca trong tổng số 9.293 ca mắc không triệu chứng trên cả nước.
Thành phố đông dân nhất Trung Quốc ghi nhận thêm 47 ca tử vong.
Nâng tổng số ca bệnh không qua khỏi tại nước này.
Tình hình dịch tại Thượng Hải có chiều hướng tích cực khi thành phố ngày 29 tháng 4 không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 bên ngoài khu cách ly.
Đánh dấu bước ngoặt trong cuộc chiến chống dịch vốn làm tê liệt thành phố gồm 25 triệu dân trong nhiều tuần qua.
Trong thông báo đăng tải trên nền tảng Weibo, giới chức Thượng Hải cho biết thành phố đã không ghi nhận ca lây nhiễm nào ở cấp độ cộng đồng.
Đồng thời nhận định thành phố này sớm trở lại nhanh nhất có thể.
trước đó trong hai mươi tám tháng bốn thượng hải đã ghi nhận một trăm linh tám ca mắc ở ngoài khu